Một vụ cháy đã xảy ra tại kho chứa hàng của công ty cổ phần du lịch và thương mại Tracotour, có địa chỉ ở ngách 15/51 đường Ngọc Hồi, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Tại hiện trường, cột khói bốc cao hàng chục mét, phần mái nhà kho bị tiêu hủy hoàn toàn, cháy đen.
Lãnh đạo phường Hoàng Liệt xác nhận vụ hỏa hoạn bắt nguồn từ xưởng sửa chữa ô tô có địa chỉ tại số 15 đường Ngọc Hồi.
Nhận được tin báo, đội phòng cháy chữa cháy và cứu hỏa cứu nạn quận Hoàng Mai nhanh chóng có mặt tại hiện trường cùng 20 cán bộ chiến sĩ.
Hiện công tác chữa cháy vẫn đang được khẩn trương tiến hành. Tuy nhiên do gió to nên ngọn lửa vẫn đang bùng phát dữ dội.
Hiện tại vẫn chưa có thống kê thiệt hại về người và tài sản, nguyên nhân của vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ.